Thưa quý vị, đến trưa ngày hôm nay ngày 4 tháng 2, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Kon Tum đã có báo cáo nhanh gửi Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an và Ban An toàn Giao thông tỉnh Kon Tum.
Về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng của xe khách chở 37 người lao xuống vực sâu xảy ra trên địa bàn huyện Đắk Lây.
Vụ tai nạn xe khách này xảy ra vào khoảng 21 h 45 phút ngày 3 tháng 2 tại km 1455+300 đường Hồ Chí Minh, đoạn qua thôn Đắc Gô, xã Đắc Rong, huyện Đắc Lây, tỉnh Kon Tum.
Theo đó, nguyên nhân ban đầu được xác định là do tài xế Phan Nhật, 34 tuổi, trú tại xã Ea Tó, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk, điều khiển xe không làm chủ được tốc độ.
Không giảm tốc độ khi qua đoạn đường cong cua, xe bị mất lái, tự gây tai nạn. Vụ tai nạn đã khiến 3 người bị thương, gồm tài xế Phan Nhật và hai hành khách là Nguyễn Đức Tuấn 35 tuổi, Tôn Thất Trường Trinh 53 tuổi, đều trú tại tỉnh Gia Lai.
Thời điểm xảy ra tai nạn trên xe có 37 người, trong đó có 32 hành khách.
Sau khi xảy ra tai nạn, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường đưa nạn nhân ra khỏi xe để chở đi cấp cứu. Cơ quan chức năng đang chờ kết quả trích xuất camera giám sát hành trình, kết quả kiểm tra nồng độ cồn trong máu và thử các chất ma túy đối với tài xế Phan Nhật.
Mang theo ma túy cất giấu trong túi áo từ Lào về Việt Nam, Nguyễn Thanh Hùng, 50 tuổi, trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế, đã bị lực lượng biên phòng Quảng Trị bắt quả tang.
Thực hiện nhiệm vụ kiểm soát tại khu vực cửa khẩu Lao Bảo, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo phối hợp với hải quan cửa khẩu Lao Bảo đã phát hiện Nguyễn Thanh Hùng trên xe khách mang biển kiểm soát Lào chạy tuyến Tha Khẹt Lào Huế có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Lực lượng chức năng phát hiện trong túi áo của Hùng có 2.020 viên nén màu hồng. Đối tượng khai số viên nén trên là ma túy tổng hợp được vận chuyển từ Lào về Việt Nam để nhận tiền công là 20 triệu đồng.
Tối ngày 3 tháng 2, các lực lượng thuộc Công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ được nghi can gây ra vụ cướp tại chi nhánh một ngân hàng trên địa bàn thị xã Cửa Lò xảy ra vào chiều ngày 1 tháng 2.
Theo đó, vào khoảng 16 h 30 phút ngày 3 tháng 2, nghi phạm sinh năm 1986 trú tại xã Nghi Liên, thành phố Vinh đã bị lực lượng chức năng bắt giữ khi đang lẩn trốn trên địa bàn.
Trước đó vào lúc 16 h 12 phút ngày 1 tháng 2, tại phòng giao dịch thuộc chi nhánh một ngân hàng ở thị xã Cửa Lò.
Xảy ra vụ việc một đối tượng dùng dao đe dọa khống chế cướp tài sản.
Vào thời điểm trên, trong ngân hàng có khoảng 20 người.
Người đàn ông mặc áo khoác trắng màu sữa, đội mũ bảo hiểm, bịt kín mặt, đi vào phòng giao dịch.
Một tay cầm vật nghi là thuốc nổ.
Đối tượng đã yêu cầu nhân viên ngân hàng đưa tiền.
Khi lấy được tiền trong ngăn tủ, người này đã nhanh chóng lấy xe máy bỏ trốn.
Trong khi đó tại tỉnh Quảng Ninh, lái xe ô tô trong tình trạng sử dụng chất kích thích.
Nguyễn Hữu Ngọc Thanh, chú tại thành phố Hạ Long cũng đã gây ra tai nạn khiến một người tử vong.
Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã tạm giữ hình sự đối với Thanh về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông.
Trước đó vào lúc 23 h ngày 2 tháng 2 tại đường An Tiêm, thành phố Hạ Long.
Thanh lái xe ô tô bán tải mang biển kiểm soát 14C 35565 đâm vào xe mô tô mang biển số 14P9 5632 đi cùng chiều phía trước.
Do ông Phạm Văn Thu sinh năm 1960 điều khiển. Vụ va chạm đã khiến ông Thu tử vong tại chỗ.
Sau khi xảy ra tai nạn, Thanh lái xe bỏ chạy.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày 3 tháng 2, lực lượng công an đã phát hiện xe ô tô gây tai nạn đỗ gần nhà Thanh.
Kết quả xét nghiệm cho thấy Thanh dương tính với cần sa.
Nguyên nhân sơ bộ của vụ tai nạn là do Thanh điều khiển xe trong tình trạng có chất kích thích trong cơ thể.
Không giữ được khoảng cách an toàn với xe đi liền phía trước.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự Hàn Văn Quý Mùi, 21 tuổi.
Quê tại tỉnh Bình Thuận để điều tra về hành vi tàng trữ, buôn bán hàng cấm là pháo nổ trái phép.
Thông tin sẽ có trong cụm tin vắn sau đây.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy công an huyện Xuân Lộc.
Phối hợp công an xã Xuân Hiệp bắt giữ Mùi có hành vi tàng trữ hàng cấm là pháo nổ trái phép.
Trên tuyến đường ở ấp Việt.
Kiều, xã Xuân Hiệp, thu giữ 3 hộp pháo hoa nổ loại 49 ống và 158 viên pháo nổ trọng lượng 5,6 kg.
Khám xét chỗ ở của Mùi tại thành phố Hồ Chí Minh, tổ công tác thu giữ 402 viên pháo nổ loại pháo bi.
Có khối lượng 1,9 kg. Mùi khai mua số pháo trên về cất giấu để bán kiếm lời.
Còn tại Bình Định, buôn bán hàng cấm là pháo nổ qua mạng xã hội.
Hồ Xuân An, 24 tuổi, trú tại thành phố Quy Nhơn.
Đã bị hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Quy Nhơn tuyên phạt 6 năm tù giam.
Theo cáo trạng, giữa tháng 12 năm 2023, qua mạng xã hội, An mua 9,3 kg pháo nổ và 66,4 kg pháo hoa với giá 36 triệu đồng. An cất giữ bán lại cho một người một bì pháo nổ 100 viên với giá 700.000 đồng. Trong lúc giao hàng thì An bị lực lượng công an bắt quả tang. Thưa quý vị, nửa cuối tháng 12 năm 2023, tại địa bàn thị trấn Tân Phú, huyện Đồng
an cất giữ bán lại cho một người một bì pháo nổ một trăm linh viên với giá bảy trăm linh đồng
trong lúc giao hàng thì an bị lực lượng công an bắt quả tàng
hội đồng xét xử tòa nhân dân thành phố quy nhơn trú tại thành phố quy nhơn
trong lúc giao hàng thì an bị lực lượng công an bắt quả tàng
hội đồng xét xử tòa nhân dân thành phố quy nhơn trú tại thành phố quy nhơn
Trình báo. Tuy nhiên với công tác quản lý địa bàn thì chúng tôi nhận diện được và xác định là.
Phải xác lập chuyên án để đấu tranh với nhóm tội phạm này, góp phần giữ gìn tình hình trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Ngày 11 tháng 1 năm 2024, lực lượng chức năng bắt 4 đối tượng gồm Lê Khả Trường, 45 tuổi, Nguyễn Văn Đức, 29 tuổi, Phạm Văn Cảnh, 35 tuổi và Nguyễn Thanh Tạo, 31 tuổi.
Tại cơ quan công an, ban đầu các đối tượng quanh co không khai nhận hành vi phạm tội.
Nhưng trước bản lĩnh và sự kiên trì của điều tra viên cùng những bằng chứng xác thực, lần lượt các đối tượng đã cúi đầu nhận tội.
Em vậy là Tào và Tú nhau lên Bình Phước để trộm cắp tài sản.
Lên thì em với Sáng chia nhau ra đi, em với Sáng đi một đường, Tạo Tú đi một đường.
Em với Sáng lấy được hai cái điện thoại, còn Tú với Tạo lấy được 6 cái.
Mới đầu thì em mua một hai cái thì em chỉ là mua để giao dịch, mua bán để lấy lợi nhuận thôi.
Để trang trải cuộc sống thôi.
Nhưng sau đó thì em biết là nhóm này là chuyên đi ăn cắp nên em cũng nhận thức ra điều đó.
Nhưng vì áp lực nợ nần nhiều quá nên em nhắm mắt làm liều.
Nhóm đối tượng còn khai thêm 4 đồng phạm đang bỏ trốn là Nguyễn Trọng Sáng 37 tuổi, Phạm Anh Tú 24 tuổi.
Cùng hai đối tượng tên là Ngà và Doãn Trường chưa rõ lai lịch.
Từ giữa tháng 12 năm 2023 đến tháng 1 năm 2024.
Băng nhóm này đã gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản tại tỉnh Bình Phước, Bình Dương, Đồng Nai.
Chiếm đoạt khoảng 50 chiếc điện thoại di động, hai máy tính xách tay và một xe mô tô.
Thủ đoạn hoạt động của nhóm là di chuyển từ tỉnh Bình Dương lên huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Thuê nhà trọ ngủ đến 2 giờ sáng sẽ chia ra mỗi tốp hai người đi đến các khu nhà trọ để trộm cắp tài sản.
Cán bộ chiến sĩ của lực lượng công an huyện luôn nêu cao cái tinh thần trách nhiệm.
Khắc phục những cái khó khăn gian khổ.
Để hoàn thành cái nhiệm vụ được giao. Đặc biệt là ý chí tấn công của tội phạm.
Của lực lượng công an huyện luôn luôn đề cao cái việc là tấn công trấn áp tội phạm đến cùng.
Về phía người dân thì cũng là đề nghị người dân luôn nêu cao tinh thần cảnh giác để bảo vệ cái tài sản của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đồng Phú đã khởi tố vụ án, khởi tố và tạm giam các bị can để điều tra.
Riêng các đối tượng Nguyễn Trọng Sáng, Phạm Anh Tú, Doãn Trường.
Và Nga đang bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra kêu gọi nhanh chóng ra đầu thú để được hưởng khoan hồng của pháp luật.
Đến thời điểm này, qua hai giai đoạn điều tra chuyên án.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố 103 bị can.
Mở rộng điều tra giai đoạn 2 vào ngày 2 tháng 2 năm 2024.
Công an tỉnh Quảng Nam đã phối hợp khởi tố 47 đối tượng để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó vào tháng 7 năm 2023, Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với Cục Nghiệp vụ.
Bộ Công an, công an các đơn vị địa phương điều tra đánh sập đường dây hoạt động cho vay lãi nặng.
Qua hình thức online lớn nhất từ trước đến nay trên toàn quốc.
Đường dây này đã cho hơn 1 triệu người trên toàn quốc vay thông qua ứng dụng trên điện thoại di động.
Với lãi suất hơn 2.300% một năm.
Số tiền cho vay là hơn 20 tỷ đồng và thu lợi bất chính hơn 8 tỷ đồng.
Tổ chức rửa tiền và chuyển tiền thu lợi bất chính trái phép khỏi Việt Nam trên 5 tỷ đồng.
Điều tra giai đoạn 1 chuyên án đã khởi tố 54 đối tượng người nước ngoài.
Và người Việt Nam về các hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cưỡng đoạt tài sản, vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới, rửa tiền.
Tiến hành điều tra giai đoạn 2 vào ngày 27 tháng 12 năm hai nghìn.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố hai bị can liên quan.
Tổng cộng đến nay đã có 103 bị can bị khởi tố.
Công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An phối hợp với các đơn vị liên quan.
Vừa phá thành công chuyên án bắt giữ hai đối tượng.
Mua bán 48 viên ma túy tổng hợp.
Qua công tác nắm tình hình, đấu tranh chuyên án vụ án ma túy trên địa bàn huyện Yên Thành.
Công an huyện đã phát hiện đường dây mua bán chất ma túy từ nước ngoài về Việt Nam.
Qua địa bàn Chi Lễ, huyện Quế Phong về địa bàn huyện Diễn Châu để tiêu thụ.
Vào khoảng 17 h ngày 2 tháng 2, tại quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Diễn Kỷ, huyện Diễn Châu.
Ban chuyên án đã bắt giữ thành công hai đối tượng gồm Trần Thị Lan là đối tượng cầm đầu.
Và Nguyễn Thị Truyền sinh năm 1958, trú tại huyện Quế Phong.
Vì hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 48 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện ban chuyên án đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án để xử lý theo quy định.
Công an huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang vừa truy bắt thành công đối tượng hiếp dâm cướp tài sản.
Tại xã Bằng Hành, huyện Bắc Quang.
Vào ngày 30 tháng 1, một phụ nữ sinh năm 1991 trú tại xã Bằng Hành.
Đi dẫn chương trình đám cưới tại xã Thượng Bình, huyện Bắc Quang.
Do đêm đã khuya, người này nhờ Dương Văn Thái dự đám cưới cùng, đi xe máy về cùng.
Đến khu vực thôn Thác xã Bằng Hành, Thái đã dừng xe và đòi quan hệ tình dục.
Nạn nhân không đồng ý nên Thái đã dùng vũ lực để thực hiện hành vi hiếp dâm.
Sau khi thực hiện xong hành vi, Thái đã chiếm đoạt xe máy.
Trong cốp xe có các giấy tờ tùy thân, hơn 1 triệu đồng tiền mặt và điện thoại của nạn nhân.
Rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Chỉ sau 48 giờ đồng hồ gây án, công an huyện Bắc Quang đã bắt được Dương Văn Thái.
Khi đang lẩn trốn tại huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Thu giữ vật chứng là chiếc xe máy và nhiều giấy tờ có liên quan.
Vụ án đang được điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thực tế các vụ án xảy ra trong thời gian qua cho thấy.
Tinh chất, mức độ nguy hiểm của các vụ án do người thanh thiếu niên.
Người chưa thành niên gây ra đang ngày càng tăng lên.
Khi trả lời về động cơ mục đích gây án, các đối tượng khai nhận.
Chủ yếu là do bộc phát hay chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ.
Điều này đặt ra một bài toán đối với lực lượng chức năng, gia đình và toàn xã hội.
Cần có những biện pháp ngăn chặn triệt để các hành vi này từ khi còn là mầm mống.
Là đồng phạm trong vụ án giết người cùng 7 đối tượng khác.
Lò Văn Khánh và Lò Khánh Hưng sinh năm 2009.
Trú tại huyện Thuận Châu đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La.
Khởi tố về hành vi liều lĩnh và man rợ này. Hơn lấy gậy.
Vụt vào vùng cổ người lái xe, khiến người lái xe ngã. Bọn cháu chạy luôn, chạy về nhà. Qua cái sự việc vừa rồi thì gia đình cũng rất mệt mỏi rồi. Vâng, còn có cái gì tài sản thì cũng bán hết rồi để chữa bệnh cho cháu Lò Văn Nghi ấy.
Và qua sự việc vừa rồi thì mình với cả gia đình xin cơ quan chức năng và nhà trường.
Sẽ tạo điều kiện cho các cháu và làm lại cuộc sống sau này để có lợi ích cho xã hội.
Điều đáng nói, nguyên nhân thực hiện hành vi này của các đối tượng.
Chỉ đơn thuần là những mâu thuẫn hết sức bình thường của con trẻ.
Trên thực tế có rất nhiều.
Thanh thiếu niên không biết được việc làm sai trái của mình bị pháp luật xử lý.
Nhiều em bị dụ dỗ phạm tội hay gián tiếp phạm tội mà không biết mình đã vi phạm pháp luật.
Do gia đình thiếu sự giáo dục, quản lý theo dõi thường xuyên.
Để cho các cháu tự ý đi chơi, đi tụ tập.
Có thể là lứa tuổi học sinh nhưng đã tụ tập uống rượu, uống chè.
Sau khi uống rượu uống chè thì có một số.
Các đối tượng kích động và rủ rê lôi kéo các cháu dẫn đến cái việc mà các cháu tham gia vào các hành vi vi phạm.
Công an huyện Thuận Châu cũng phối hợp với các ban ngành chức năng thường xuyên tổ chức hoạt động tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Trong học đường đối với các trường trên địa bàn huyện.
Nhằm nâng cao nhận thức hiểu biết cho các thầy cô, cháu và các phụ huynh.
Về các loại tội phạm trên địa bàn.
Thông qua cái vụ án này cũng cảnh báo đến các cái gia đình của các cháu cũng như là các cái bố mẹ.
Có các con em là các thanh thiếu niên hãy tránh xa những cái cạm bẫy.
Những cái cám dỗ để mà phòng ngừa các cái vi phạm pháp luật đối với các cháu.
Vì như tôi đã nói trước thì do cái nhận thức của các cháu rất còn hạn chế.
Đặc biệt là hạn chế về cái pháp luật, am hiểu pháp luật rất là hạn chế.
Mà rất dễ bị tác động về tâm lý, rất dễ bị phạm tội, cho nên là bố mẹ cũng như nhà trường phải tích cực quan tâm.
Các bản án xử lý cho hành vi phạm tội là rất nghiêm khắc, do vậy để giảm tình hình trẻ vị thành niên vi phạm pháp luật.
Rất cần sự quan tâm của cả xã hội, gia đình và nhà trường, từ đó góp phần lành mạnh hóa đời sống xã hội.
Vừa là cơ sở để bồi dưỡng, xây dựng chuẩn mực đạo đức cho thế hệ trẻ, những chủ nhân tương lai của đất nước.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Văn Công Bình vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh.
Khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam. Thủ đoạn của Bình là hứa hẹn chạy xin giảm án và nhận hàng trăm triệu đồng của nạn nhân.
Theo kết quả điều tra vào tháng 8 năm 2022, Trần Thanh Thùy bị công an huyện Cầu Kè bắt tạm giam về hành vi chứa mại dâm.
Biết Bình có người quen làm trong Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Cầu Kè nên ông Nguyễn Minh Trí là chồng của Thùy đã nhờ Bình giúp cho Thùy được xử lý mức án nhẹ.
Bình yêu cầu ông Trí đưa 100 triệu đồng để lo lót. Tuy nhiên sau khi nhận được tiền, Bình chiếm đoạt rồi mang sang Campuchia đánh bạc.
Vào tháng 5 năm 2023, Thùy bị Tòa án Nhân dân huyện Cầu Kè tuyên phạt 5 năm tù giam, biết bị lừa.
Vào ngày 12 tháng 1 năm 2024, ông Trí đến công an huyện Cầu Kè tố giác hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Bình.
Lợi dụng tâm lý của người nhà các bị can phạm nhân đang bị giam giữ, muốn người thân được giảm án sớm trở về với gia đình.
Nhiều đối tượng đã tiếp cận lừa đảo rằng mình có nhiều mối quan hệ có thể chạy án để chiếm đoạt tiền của bị hại.
Và cũng giống như nạn nhân ở Trà Vinh vừa rồi, chỉ vì sự cả tin, không ít nạn nhân đã bị lừa từ vài triệu đến vài trăm triệu đồng.
Là lao động tự do, nhưng đối tượng Phạm Công Mạnh vẫn lên mạng xã hội.
mạo danh là cán bộ công an.
Và giới thiệu là có thể giúp chạy án.
Với thủ đoạn này, Mạnh đã lừa đảo chiếm đoạt 5 triệu đồng và một điện thoại iPhone 14 Pro Max của một nạn nhân trên địa bàn thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Đối tượng giả danh công an, viện kiểm sát gọi điện cho nhân dân là đang liên quan đến vụ án ma túy hoặc là buôn lậu hoặc là rửa tiền.
Yêu cầu người dân khai báo về thông tin cá nhân, số tài khoản.
Để từ đó là.
Chuyển tiền vào tài khoản của đối tượng để chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn chung của các đối tượng là hứa hẹn với nạn nhân sẽ giúp tác động cơ quan điều tra.
Đồng thời, chúng lấy lý do vấn đề của các nạn nhân là vi phạm pháp luật nghiêm trọng, có thể bị khởi tố hoặc mức án phạt tù rất nặng.
Nếu như nạn nhân không muốn bị xử lý hình sự, giảm nhẹ hình phạt thì đưa thêm tiền để các đối tượng tác động với các cơ quan chức năng.
Do lo sợ, nhẹ dạ cả tin và không am hiểu pháp luật.
Nhiều nạn nhân đã đưa tiền theo yêu cầu của đối tượng lừa đảo.
Trong cái trường hợp này thì rất nhiều người đã tin vào những câu chuyện, vào những cái vỏ bọc mà những người này đã tạo ra.
Những người mà không có sự tìm hiểu kỹ lưỡng hoặc quá tin tưởng vào cái mối quan hệ đối với những người này.
Và nghĩ rằng người này sẽ có những cái mối quan hệ rộng, những cái mối quan hệ đối với sát được với những cái người trực tiếp sẽ giải quyết những cái vụ án hình sự chẳng hạn.
Hoặc là những cái vụ việc mà đang vướng vào.
Cho nên đã tin tưởng mà đưa cho những người này một cái số tiền.
Thậm chí là rất lớn để có thể nhờ những cái đối tượng này lo cho cái công việc của mình.
Từ những vụ án liên quan đến hành vi chạy án cho thấy, nhiều đối tượng sau khi nhận được tiền đều sử dụng vào mục đích tiêu xài cá nhân.
Các đối tượng lừa đảo bằng hành vi chạy án rất đa dạng.
Từ những người không nghề nghiệp, có tiền án tiền sự đến cán bộ, công chức. Lừa đảo này là số lượng tiền lớn thôi, chứ không phải là một ít đâu. Liên quan đến cái việc.
lừa đảo này dù dựng dành đến số lượng tiền lớn thôi chứ không phải là một ít đâu
nhưng liên quan đến việc lừa đảo chúng ta có thể sản này cũng có quyền rõ ràng
Tổ tuần tra vũ trang công khai khép kín địa bàn toàn tỉnh nhằm huy động tổng lực, phương tiện tiếp tục thực hiện hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, tăng cường kiểm tra, phát hiện, xử lý trấn áp tội phạm đường phố, nhất là tội phạm cướp, cướp giật, trộm cắp, cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng, tàng trữ trái phép chất ma túy, sử dụng hung khí, vũ khí, công cụ hỗ trợ và các hành vi vi phạm pháp luật về giao thông đường bộ, về sử dụng pháo nổ trái phép, kiên quyết trấn áp các đối tượng có hành vi gây rối, quá khích, chống đối lực lượng chức năng thực thi nhiệm vụ. Các tổ tuần tra sẽ
Hoạt động từ ngày 3 tháng 2 đến hết ngày 14 tháng 2.
Sau hơn một tháng ra quân cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Qua đó đã đấu tranh bắt giữ nhiều đối tượng tội phạm hình sự, triệt xóa các tụ điểm tệ nạn xã hội cũng như buôn bán hàng cấm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Sau lễ ra quân tấn công trấn áp tội phạm, các đội nghiệp vụ và công an các xã thị trấn thuộc công an huyện Trảng Bom đã tập trung lực lượng nắm chắc tình hình địa bàn, lĩnh vực mình phụ trách.
Kịp thời tham mưu cho lãnh đạo đơn vị làm tốt công tác nắm tình hình, đồng thời xác lập khám phá, đấu tranh thành công nhiều vụ ma túy, hình sự, đặc biệt là các hành vi vi phạm liên quan đến pháo nổ.

sau lễ gia quân tấn công chân áp tội phạm này công an huyện trảng bom đã tập trung lực lượng nắm chắc tình hình địa bàn lĩnh vực mình phụ trách đặc biệt là các hành vi vi phạm liên quan đến pháo nổ
Tháng ra quân cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm trên địa bàn huyện Trảng Bom đã đạt được nhiều kết quả quan trọng, góp phần giữ vững ổn định an ninh trật tự, đảm bảo an toàn cho nhân dân vui Tết đón xuân Giáp Thìn 2024 an lành và hạnh phúc.